Ngoại trưởng các nước Liên minh châu Âu EU đã nhóm họp trong ngày hôm nay tại Luxembourg vào một trong những trọng tâm thảo luận là việc khởi động các tranh luận về một chính sách đối ngoại và an ninh chung của khối với Trung Quốc.
Trả lời phỏng vấn của báo giới về cuộc họp, ông Josep Borrell, cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại và an ninh của EU, đánh giá hệ thống quan hệ quốc tế hiện nay đang có nguy cơ đổ vỡ.
Mà một trong những yếu tố tác động mạnh nhất là tương quan giữa các cường quốc trên thế giới đang có sự dịch chuyển mạnh mẽ và châu Âu cần phải thay đổi để thích ứng.
Theo ông Josep Borrell, một trong những thách thức đối với châu Âu hiện nay là phải định hình được một chiến lược đối ngoại và an ninh chung của khối này với Trung Quốc.
Đồng thời cũng phải hành động kiên quyết để ngăn chặn kịch bản thế giới chia thành hai khối đối đầu nhau, xoay quanh Mỹ và Trung Quốc.
Theo kế hoạch, tại cuộc họp Ngoại trưởng EU trong ngày 24 tháng 4.
Các ngoại trưởng EU chính thức khởi động tranh luận về chính sách chung của khối này với Trung Quốc.
Các thảo luận này sẽ được đúc kết trong một báo cáo trình lên các nguyên thủ EU tại thượng đỉnh của khối vào tháng 6 năm 2023.
Sau đó sẽ công bố thành chiến lược chính thức của Liên minh châu Âu.